Bản tin tiếp tục với những thông tin quốc tế đáng chú ý khác.
Lực lượng vệ binh cách mạng Hồi giáo Iran IRGC mới đây đã phóng thành công một vệ tinh quân sự mới.
Đánh dấu thêm một thành tựu về công nghệ không gian của nước này.
Hãng thông tấn nhà nước IRNA dẫn lời Bộ trưởng Viễn thông Iran cho biết.
Vệ tinh hình ảnh Nuba đã đi vào quỹ đạo khoảng 450 km phía trên trái đất.
Vệ tinh được đưa lên quỹ đạo nhờ thiết bị vận chuyển cassette.
Từng được sử dụng trong các vụ phóng vệ tinh Nu 1 và Nu 2 lần lượt trong các năm 2020.
và năm hai nghìn hai mươi hai
Trong khi đó, IRGC cho biết vệ tinh mới sẽ cung cấp các hình ảnh có độ phân giải cao hơn những vệ tinh trước.
Giúp thực hiện tốt hơn nhiệm vụ thu thập thông tin.
Tuy nhiên, hiện chưa rõ vệ tinh được phóng đi từ địa điểm nào của Iran.